Thông qua công tác thanh kiểm tra trong 10 tháng đầu năm, cơ quan bảo hiểm xã hội đã phát hiện hàng loạt sai phạm, thu hồi gần 720 tỷ đồng chậm đóng bảo hiểm xã hội.
Nhiều hộ dân tại thôn Kỳ Lam, xã Điện Quang, huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam đang sống giữa họng lũ do mố cầu cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi bị sạt lở nghiêm trọng trong đợt mưa lũ vừa qua.
Trong phần tin quốc tế, phái đoàn chính phủ Syria ra điều kiện khi tham gia vòng đàm phán thứ 8 diễn ra tại Geneva, Thụy Sĩ.
Mở đầu là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Chảo Bảo Đại, sinh năm 1988.
Trú tại xã Bản Vược, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, 20 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy. Theo cáo trạng vào ngày 20.
Vụ việc vừa xảy ra vào trưa ngày hôm qua.
Vào khoảng 11 giờ trưa, một nam thanh niên người nước ngoài chưa rõ lai lịch có biểu hiện tâm lý không ổn định.
Chạy vào khu vực dân cư tổ 2 Hoàng Diệu, phường Vĩnh Nguyên, thành phố Nha Trang.
Theo video clip người dân cung cấp, nam thanh niên người nước ngoài có biểu hiện ngáo đá.
Đã đập phá một số đồ đạc của một số hộ dân, nhảy lên một nhà cấp 4, nhảy múa la hét.
Rồi nhảy từ trên cao xuống đất.
Sau đó nam thanh niên này đã tự dùng gạch đập vào đầu và dùng dao.
Bất ngờ tự cứa cổ.
Quá hoảng sợ, người dân khu vực này đã báo cho lực lượng công an tìm cách sơ cứu nam thanh niên này.
Tuy nhiên do mất máu quá nhiều, nam thanh niên người nước ngoài đã tử vong sau đó.
Hiện nay thông tin vụ việc đang được các lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ án một nạn nhân nữ nghi là bị giết và cướp tài sản tại nhà riêng.
Xảy ra vào hôm 28 tháng 11 tại thôn 4 xã Mậu Đông, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Các lực lượng chức năng huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đang khẩn trương điều tra.
Truy bắt thủ phạm gây ra vụ án.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 16 h chiều ngày 28 tháng 11.
Người dân phát hiện bà Hoàng Thị Hiên sinh năm 1962.
Thường trú tại thôn 4 xã Mậu Đông, huyện Văn Yên tử vong tại nhà.
Qua khám nghiệm, lực lượng chức năng phát hiện trên người nạn nhân có nhiều thương tích, có vết chém.
Kết sắt bị cậy phá, đồ đạc trong nhà có nhiều xáo trộn.
Bước đầu cơ quan chức năng tạm thời xác định đây là vụ án giết người cướp của.
Việc truy tìm hung thủ, làm rõ vụ án đang được cơ quan chức năng tiến hành khẩn trương.
Bản tin tiếp tục với thông tin y tế đáng lưu ý.
Sở Y tế Hà Nội mới đây cho biết trong tuần vừa qua từ 20 đến 26 tháng 11.
Toàn thành phố đã ghi nhận 353 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Giảm 95 trường hợp.
So với tuần trước đó và trong đó 4 quận huyện không ghi nhận bệnh nhân mắc mới.
Trên 30 quận huyện có số ca mắc sốt xuất huyết giảm.
Và đến nay toàn thành phố vẫn còn 97 ổ bệnh sốt xuất huyết đang hoạt động.
Và hiện vẫn còn 395 bệnh nhân sốt xuất huyết đang được điều trị tại các bệnh viện.
Như vậy, từ đầu năm đến nay, Hà Nội đã ghi nhận 37.146 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
số bệnh nhân đã khỏi là ba mươi sáu bảy trăm năm mươi một
Số ổ bệnh đã được khống chế qua 14 ngày không xuất hiện thêm bệnh nhân mới.
Là 5.468 trên 5.565 ổ bệnh.
Để khống chế bệnh sốt xuất huyết, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các đơn vị chức năng.
Tiếp tục triển khai các biện pháp vệ sinh môi trường, diệt bọ gậy.
Và phun hóa chất diệt mũi truyền bệnh.
Tại những khu vực phát sinh ca bệnh và ổ bệnh mới theo quy định.
Để hạn chế số ca mắc mới.
Các quận huyện thị xã tiếp tục triển khai.
Chiến dịch tổng vệ sinh môi trường diệt bọ gậy.
Và phun hóa chất diệt muỗi phòng chống sốt xuất huyết.
Tại khu vực phát sinh bệnh nhân và ổ bệnh mới.
Còn đối với bệnh chân tay miệng.
Một trong những bệnh khiến cho các bậc phụ huynh không kém phần lo lắng.
So với cùng kỳ năm ngoái thì số ca mắc tay chân miệng năm nay.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi tăng cao.
Đặc biệt đã xuất hiện nhiều ca bệnh nặng.
Đe dọa nghiêm trọng đến tính mạng của trẻ.
Theo thống kê của khoa nhi nhiệt đới.
Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ngãi.
Trong tổng số gần 20 ca mắc tay chân miệng.
Đang điều trị tại khoa thì có đến 3 trường hợp bệnh nặng.
Những biến chứng của tay chân miệng rất khó lường.
Cho nên các bậc phụ huynh cần cẩn trọng.
Hạn chế thấp nhất tử vong cho trẻ em.
Bệnh nhi này được chẩn đoán bị tay chân miệng.
Ở mức độ 2B, nhóm 2.
Đây là mức độ nguy hiểm.
Hiện bé đang có biến chứng về đường hô hấp.
Mạch nhanh và đang phải hỗ trợ thở bằng máy.
Trước đó, bé nhập viện trong tình trạng sốt cao.
Và xuất hiện nhiều vết loét ở miệng.
Và bọng nước ở tay và chân.
39 đến 40 độ. Sốt cao không mà sốt thì uống thuốc cho là nó đỡ sốt một xíu. Rồi sau này nó sốt tiếp. Trong số gần 20 trẻ đang điều trị.
Tại Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ngãi.
thì có đến 3 trường hợp bệnh nặng.
Và có biến chứng liên quan đến đường hô hấp.
Rất nguy hiểm đến tính mạng trẻ.
Nhiều trường hợp khi nhập viện trẻ không có biểu hiện rõ ràng.
Do đó nhiều phụ huynh không để ý.
Đến bệnh tay chân miệng.
Đến khi trẻ sốt cao thì mới đưa vào bệnh viện.
Bác sĩ khuyến cáo.
Thời điểm này cũng là chu kỳ của bệnh.
Nên phụ huynh cần theo dõi kỹ tình trạng sức khỏe trẻ.
Những trẻ có dấu hiệu sốt cao liên tục không hạ.
Cần phải đưa trẻ đến ngay cơ sở y tế.
Để thăm khám.
Đồng thời thực hiện tốt việc vệ sinh phòng bệnh cho trẻ.
Do bệnh này bệnh lây nhiễm, do đó là các cháu mà bị bệnh.
Phải cách ly.
Ít nhất là từ 8 đến 10 ngày.
Không để các cháu đến nhà trẻ.
Rồi vệ sinh.
Những cháu mà đang bị bệnh.
Thì phải về phải vệ sinh.
Đồ chơi rồi nhà cửa.
Môi trường xung quanh.
Phải vệ sinh.
Ngoài ra, phụ huynh cũng lưu ý.
Đến chế độ dinh dưỡng cho trẻ.
Để tăng cường sức đề kháng.
Bởi nếu sức đề kháng yếu.
Trẻ có khả năng sẽ tiếp tục bị nhiễm chéo.
Các bệnh khác.
Gây nặng thêm tình hình bệnh.
Nguy hiểm cho tính mạng của trẻ.
Trong 10 tháng đầu năm.
Cơ quan bảo hiểm xã hội đã tiến hành.
Thanh tra kiểm tra gần 12.000 doanh nghiệp.
Và phát hiện hàng loạt các sai phạm.
Trong việc đóng hưởng.
Các chế độ bảo hiểm xã hội, thu hồi.
Hàng trăm tỷ đồng và đây là thông tin được đưa ra.
Tại buổi họp báo cung cấp thông tin.
Định kỳ tháng 11 do Bảo hiểm xã hội.
Việt Nam tổ chức vào ngày hôm qua.
9 tháng mười một tại Hà Nội.
Theo báo cáo của.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam tính đến hết tháng 10.
Tổng số đơn vị sử dụng lao động.
Được Bảo hiểm xã hội Việt Nam thanh tra kiểm tra.
Là 11.804 đơn vị.
Thanh tra phát hiện.
Có tới hơn 28.900 người lao động.
Chưa được đóng, đóng thiếu.
Thời gian tham gia bảo hiểm xã hội.
Số tiền truy đóng thiếu lên tới hơn.
Tỷ đồng. Đặc biệt có hơn 30.

Đóng đúng mức quy định số tiền.
Truy đóng lên tới hơn 28,4 tỷ đồng.
Trước khi thanh tra kiểm tra.
Số tiền doanh nghiệp.
Các loại bảo hiểm là hơn.

Qua quá trình thanh tra kiểm tra, các doanh nghiệp.
Đã nộp lại gần 720 tỷ đồng.
Hơn 350 doanh nghiệp.
Đã bị xử phạt hành chính với số tiền phạt.
Lên tới hơn 4,8 tỷ đồng.
Cơ quan bảo hiểm xã hội cũng đã phát hiện.
Chi sai bảo hiểm xã hội.
Số tiền phải thu hồi là hơn 5,4 tỷ đồng.
Đặc biệt, số tiền phải thu hồi.
Do chi sai trong quỹ bảo hiểm y tế.
Lên tới 71,8 tỷ đồng.
Trong đợt mưa lũ vừa qua.
Dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Đã xảy ra nhiều điểm sạt lở nghiêm trọng.
Nhất là đoạn mố cầu bị xói lở.
Qua thôn Kỳ Lam, xã Điện Quang.
huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Khiến cho 39 hộ dân ở đây.
Chấp chới giữa họng lũ.
Nguy cơ mất nhà, mất đất sản xuất luôn rình rập.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Vừa hoàn thành như một con đê lớn.
Chắn ngang dòng chảy sông Thu Bồn.
Thôn Kỳ Lam với 39 hộ dân.
Đang phải sinh sống trong vùng trũng thấp.
Giữa phía đông là đường sắt Bắc Nam.
Và phía bắc là nhánh sông Thu Bồn.
Tạo ra vùng xoáy dữ dội.
Chảy qua khu dân cư khi đến mùa mưa lũ. Nước giờ nó dồn cái chỗ mà có khe hở là bắt đầu nước nó chảy, chảy mạnh. Nhưng hồi trước là lụt.
Gia đình ông Trịnh Hùng.
Nằm sát cạnh mố cầu.
Trong đợt mưa lũ kéo dài vừa qua.
Nước lũ đã ăn sâu.
Đến sát tận móng.
Hiện tại cả gia đình anh.
Đã chuyển đến nơi ở khác sống tạm.
Không thể cầm cự ở lại được nữa.
Vì ngôi nhà có thể ngã đổ.
Bất cứ lúc nào.
Sạt lở là quá nhiều rồi.
Mà phải sống cầm cự ở đây.
Chứ còn gia đình rất hoang mang.
Cái đường mà nó hình thành nên.
Nó thay đổi dòng chảy dữ lắm.
Phía hạ lưu này nó chảy không phải chỗ này.
Nhưng mà còn nhiều chỗ khác.
Nó thay đổi nó xuống lại chỗ này.
Thì chỗ nó cháy cháy mạnh.
Hiện tại thì thấy vậy.
Chứ còn nhiều chỗ nó số lở còn nhiều lắm.
Chứ không phải là riêng chỗ này.
Không chỉ có nhà cửa bị ảnh hưởng.
Hệ thống đường giao thông nông thôn.
Mới đưa vào sử dụng.
Cũng bị hư hỏng.
Toàn bộ diện tích đất sản xuất hoa màu.
Của bà con cũng bị đất đá, rác rưởi bồi đắp. Kể cả 39 hộ dân không ở được, đồng thời là nó sẽ phá hết đất sản xuất, cụ thể gần bên đây, tức là Nam.
Rồi là đã tổ thành một cái sông rồi, bây giờ thì tiếp tục nó mở rộng thêm ra nữa. Mà không những ở đây mà tiếp tục bốn cái cống ở trên kia nó cũng phá luôn diện tích đất sản xuất của nông dân ở đây nữa, cho nên đời sống rất gặp rất nhiều.
Được biết, trong quá trình thi công dự án.
Đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Người dân thôn Kỳ Lam đã nhiều lần cảnh báo.
Sẽ gây hại cho khu dân cư.
Song đơn vị thi công.
Và ban quản lý dự án này.
Vẫn tiếp tục thi công công trình.
Khi đơn vị thi công á.
Thì có làm việc thì đến địa phương.
Thì chúng tôi cũng có.
Nêu vấn đề này.
Đề nghị là đơn vị thiết kế.
Với nhà chủ đầu tư.
Cái mố cầu Kỳ Loan ở hơi này.
Vô cách khoảng trăm mấy, 150 mét.
Như vậy là tổ dân gia.
Nó ít mà đơn vị thiết kế.
Là đã làm xong.
Bản thi công đã là hoàn chỉnh rồi, đã trình cấp trên.
Phê duyệt rồi cho nên không thi công.
Đến hôm nay thì nó gây thiệt hại rất nặng.
Cho bà con ở tại 39 hộ dân.
Tại cái thôn Kỳ Lam, xã Điền Quang này.
Để sớm ổn định cuộc sống.
Của người dân, Ủy ban nhân dân xã.
Điện Quang đã có văn bản.
Đề nghị lên các ban ngành liên quan.
Thế nhưng đến nay vẫn chưa được.
Quý vị và các bạn đang theo dõi.
Chương trình An ninh ngày mới trên INTV.
Và tiếp sau đây mời quý vị cùng điểm qua.
Một số vấn đề nổi bật được đăng tải.
Trên các số báo ra trong sáng ngày hôm nay.
150 trẻ tử vong do nhiễm khuẩn bệnh viện.
Trong vụ sởi năm 2000.
Và vụ bốn cháu bé.
Sinh non tử vong tại Bắc Ninh mới đây.
Do sốc nhiễm khuẩn đã gióng lên.
Hồi chuông cảnh báo về vấn đề nhiễm khuẩn.
Bệnh viện hiện nay.
Theo các bác sĩ, nhiễm khuẩn bệnh viện.
Làm tăng tỷ lệ mắc bệnh, tăng tỷ lệ tử vong.
Kéo dài thời gian nằm viện.
Tăng sử dụng kháng sinh và tăng chi phí.
Điều trị quan trọng là vậy.
Song một số người đứng đầu cơ sở y tế.
Chưa hiểu hết vai trò của công tác này.
Dẫn đến chưa đầu tư đúng mức.
Thậm chí là một số bệnh viện còn có hình thức.
Kỷ luật nhân viên bằng cách điều.
Về làm việc tại khoa kiểm soát nhiễm khuẩn.
Đáng lưu ý hiện công tác này.
Mới chỉ tập trung ở khâu giặt là.
Hấp sấy, quản lý chất thải.
Chưa chú trọng đến các công tác khác.
Để tránh lây nhiễm cho người bệnh.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng.
Ngày hôm nay có bài viết về việc.
Xóa bỏ vướng mắc trong kê khai.
Hóa đơn điện tử. Theo đó thì đã có hơn

Kê khai thuế điện tử.
Theo đại diện các doanh nghiệp.
Hóa đơn điện tử nên để trên hệ thống.
Quản lý thuế khi cơ quan chức năng.
Kiểm tra, doanh nghiệp chỉ cần đưa ra.
Là thuận tiện nhất.
Về phần mình, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Vcci kiến nghị cần tiếp tục rà soát.
Sửa đổi các văn bản pháp luật và.
Dưới luật theo hướng tiếp cận thực tiễn.
Lấy ý kiến cộng đồng doanh nghiệp và chuyên gia.
Để tránh tình trạng doanh nghiệp không.
Theo kịp sự thay đổi của nghị định.
Luật hay thông tư.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 11 năm 2000.
Tăng 0,13% so với tháng trước.
Và đây được đánh giá là mức khá thấp.
Dù đã cận kề.
Tháng cuối năm. Tuy nhiên nhờ vậy mà.
CPI bình quân từ đầu năm đến nay.
Chỉ tăng ba.
Góp phần không nhỏ trong việc kiểm soát.
Đánh giá sự ổn định này.
Theo các chuyên gia kinh tế.
Yếu tố quan trọng và cơ bản của lạm phát.
Là quan hệ cung cầu, tổng cung.
Đã có xu hướng cao lên qua các quý.
Trong khi tốc độ tăng của tổng cầu.
Gồm vốn đầu tư và tiêu dùng cuối cùng.
Tuy có cao lên nhưng.
Về quy mô tuyệt đối vẫn còn thấp hơn.
Tổng Cung. Một số.
Yếu tố khác là năng suất.
Lao động năm nay đã có sự cải thiện nhất định.
Tốc độ tăng năng suất lao động năm nay.
Cao hơn năm trước và một yếu tố nữa.
Là tâm lý những mặt hàng thiết yếu.
Của đời sống tăng thấp, thậm chí là.
Có loại còn giảm giá. Giá đô la Mỹ.
Ổn định. Như vậy tăng trưởng đạt được.
Mục tiêu lạm phát được kiểm soát.
Theo mục tiêu đó là kết quả kép.
Theo thống kê của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Hiện có 13,2 triệu người.
Tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
mười một bốn triệu người
Tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Nhưng con số tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Chỉ dừng lại ở mức là 220.000 người.
Lý giải về vấn đề này.
Đại diện Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho rằng.
Một phần là do quy định hiện nay.
Người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Phải đóng tới 22% tổng thu nhập.
Đây là một con số không hề nhỏ.
Đặc biệt là đối với những người lao động tự do.
Ngoài ra, hầu hết các đối tượng tham gia.
Loại bảo hiểm này đều là những người.
Lao động có thời gian làm việc ở các đơn vị.
Doanh nghiệp sau khi nghỉ.
Không còn làm việc nữa thì mới tham gia.
Còn đối tượng trong độ tuổi lao động.
Có điều kiện tham gia thì số lượng còn rất hạn chế.
Ngoài ra, những chính sách khuyến khích.
Người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Cũng chưa thực sự hấp dẫn.
Những thông tin đáng chú ý trong phần sau của bản tin.
Sau 3 tháng ngừng hoạt động.
vào ngày hôm nay ba mươi tháng mười một
Trạm BOT Cai Lệ sẽ thu phí trở lại.
Bắt đầu vào 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Đến cuối năm 2019 sẽ thực hiện thu phí tự động.
Tại tất cả các trạm BOT trên phạm vi toàn quốc.
Cùng gặp gỡ ông vua nhạc cụ dân tộc.
Nghệ sĩ ưu tú Bá Phổ.
Người đã dành cả cuộc đời để nghiên cứu.
Sưu tầm, bảo tồn và phát triển nhạc cụ dân tộc truyền thống.